Diễn đàn Cộng đồng Thông minh Thế giới đã công bố danh sách 21 thành phố khu vực được vinh danh có chiến lược phát triển thành phố thông minh tiêu biểu của thế giới năm 2019 và Bình Dương của Việt Nam lần đầu tiên đã lọt vào danh sách này.
Danh sách 21 thành phố có chiến lược phát triển thành phố thông minh tiêu biểu của thế giới năm 2019 gồm Bình Dương, Việt Nam, Abbotsford, British Columbia, Canada, Adelaide, South Australia, Australia, thành phố Chiayi, Đài Loan, Chicago, Illinois, Hoa Kỳ, Curitiba, Parana, Brazil, Moscow, Nga và nhiều thành phố khác.
Để trở thành thành phố thông minh và tham gia vào cộng đồng thành phố thông minh thế giới.
Một khu vực, thành phố, vùng cần đáp ứng đầy đủ 6 tiêu chí: băng thông rộng, lực lượng lao động tri thức cao, đổi mới thông qua các mối quan hệ giữa doanh nghiệp, chính phủ và các tổ chức, bình đẳng tiếp cận công nghệ số, phát triển bền vững, ủng hộ khích lệ sự đổi mới.